Theo thông tin từ Tiểu ban điều trị Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống COVID-19, tính từ 18 giờ ngày 26 tháng 6 đến 6 giờ ngày 27 tháng 6, Việt Nam không ghi nhận thêm ca mắc mới và đã bước sang ngày thứ 72 không có ca lây nhiễm trong cộng đồng.
Trong 353 ca mắc đã có số ca điều trị khỏi là 330 ca, số ca còn đang điều trị là 23 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 7.846 người, trong đó cách ly tập trung tại bệnh viện là 67 người, cách ly tập trung tại cơ sở khác là 5.560.